Quảng Ngãi cho biết, quá trình mở rộng điều tra đã kịp thời phong tỏa, thu giữ 800 triệu đồng.
Do các nạn nhân chuyển tiền qua hệ thống ngân hàng cho nhóm đối tượng lừa đảo là thanh niên người nước ngoài.
Thời điểm từ tháng 4 năm 2016 đến nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã phong tỏa thu giữ trên 2 tỷ đồng.
Như ANTV đã phản ánh, thời gian qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tiếp nhận đơn cầu cứu.
Của một số phụ nữ về việc bị lừa đảo hàng tỷ đồng.
Với thủ đoạn nhóm nam thanh niên người nước ngoài làm quen qua mạng xã hội Facebook, Skype, Viber.
Tán tỉnh nhiều phụ nữ rồi hứa tặng quà.
Sau đó, nhóm đối tượng này câu kết với một số người Việt đóng giả nhân viên hải quan.
Công ty chuyển phát nhanh yêu cầu các nạn nhân đóng các loại phí nhận quà từ nước ngoài gửi về.
Hoặc nhóm đối tượng mượn tiền và hứa sẽ quay về Việt Nam trả lại với giá cao hay nhận được hợp đồng số tiền lớn.
Mặc dù đã cảnh báo nhiều lần nhưng sáng ngày 23 tháng 5, cơ quan công an còn phát hiện thêm nhiều nạn nhân là nữ.
Chuyển 800 triệu đồng cho nhóm lừa đảo này.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện phong tỏa 1,6 tỷ đồng lừa đảo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu nhân dân, đặc biệt là phụ nữ.
Cần nâng cao cảnh giác thủ đoạn lừa đảo này.
Ai là bị hại của những vụ việc tương tự như trên thì đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi để trình báo giải quyết.
Vâng, chị Xuân này, quả thật như đã nói ở trên, đó là cái hình thức làm quen qua mạng xã hội.
Để cưỡng đoạt tài sản là một hình thức tuy không mới.
Nhưng mà đến nay thì tôi vẫn còn đọc được rất là nhiều các cái thông tin.
Hàng ngày vẫn có không ít người nhẹ dạ cả tin đã trở thành nạn nhân của nhóm tội phạm này.
Và không chỉ dừng lại vụ việc trên mà hiện nay thì cái việc làm quen trên mạng xã hội như là Facebook hay là Zalo.
Rồi tung video quan hệ tình cảm để tống tiền người tình thì cũng không còn mới mẻ.
Nhưng mà hiện nay thì vẫn còn rất nhiều cô gái trẻ hoặc là những người phụ nữ do hạnh phúc gia đình đổ vỡ.
Vẫn tin vào những lời tán tỉnh ngon ngọt của người nước ngoài.
Và quen qua mạng để lại những hậu quả đáng tiếc.
Mới đây thì công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên đã bắt giữ một đối tượng làm quen qua mạng xã hội để cưỡng đoạt tài sản.
Khoảng tháng 6 năm 2015, chị Phạm Thị Hằng, trú tại xã Phạm Ngũ Lão, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Có quen biết đối tượng Vũ Văn Hợi, trú tại xã Thái Dương, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương qua mạng Zalo.
Khi nói chuyện qua mạng xã hội, Hợi nói mình đã ly hôn và muốn có mối quan hệ với chị Hằng.
Sau đó chị Hằng phát hiện Hợi vẫn chưa ly hôn với vợ nên chị Hằng đã chủ động chấm dứt tình cảm.
Nhưng Hợi không đồng ý mà còn đăng đoạn video Hợi và chị Hằng quan hệ tình cảm lên mạng xã hội Zalo và Facebook.
Sau đó Hợi liên tục gọi điện thúc giục để ép buộc chị Hằng phải nhanh chóng chuyển 20 triệu đồng qua tài khoản ngân hàng.
Thì mới gỡ đoạn video đó xuống.
Xác định đây là vụ việc có tính chất nghiêm trọng, Công an huyện Kim Động đã nhanh chóng vào cuộc điều tra xác minh truy bắt đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Trong thời gian ngắn, Công an huyện Kim Động đã điều tra làm rõ và bắt giữ Hợi trong sự ngỡ ngàng của đối tượng.
Các mối quan hệ của bị can Hợi và gia đình, từ bạn bè của Hợi thì đã thu thập và xác minh được số điện thoại của hiện tại của Hợi đang dùng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Động đã thành lập một tổ truy bắt đối tượng có quyết định truy nã tại thị trấn Kẻ Sặt.
Tôi đăng clip lên là mang tính chất là.
chắc chắn là
Cô ấy cũng đã chụp ảnh của hai đứa chúng tôi là không mặc áo, chụp ngang người, gửi cho một người bạn.
Tôi làm ở bên Trung Quốc và lúc tôi làm cái việc này tôi cũng không lường trước được cái hậu quả nghiêm trọng như thế này.
Sau này tôi đã nhận ra là cái mức độ nghiêm trọng.
Thứ nhất là ảnh hưởng đến danh dự.
Thứ hai nữa là ảnh hưởng đến cuộc sống của tôi hiện tại và sau này.
Tôi cũng rất là hối hận những việc tôi đã làm.
Hiện công an huyện Kim Động.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối tượng Vũ Văn Hợi về tội cưỡng đoạt tài sản.
Vụ việc trên chỉ là một trong số rất nhiều vụ việc liên quan đến việc làm quen qua mạng xã hội để tống tiền bạn gái thời gian qua xảy ra trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Theo cơ quan công an, bên cạnh tính năng kết nối, chia sẻ, giao lưu bạn bè thì mạng xã hội đã nảy sinh nhiều mặt trái mà người dùng cần hết sức cảnh giác.
Vì vậy, các chị em phụ nữ khi tham gia các trang mạng xã hội không nên đặt niềm tin mù quáng vào những người mới quen qua mạng để dẫn đến các vụ việc đau lòng như trên.
Công an thành phố Hải Phòng cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Bùi Mạnh Cường, sinh năm 1998, trú huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng về hành vi giết người.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, 21 h 30 phút ngày 14 tháng 5 năm 2000.
Gia đình ông Nguyễn Văn Mười ở huyện Tiên Lãng, Hải Phòng phát hiện con gái là Nguyễn Thị Yến Nhi, 11 tuổi, bị sát hại khi ở nhà một mình.
Qua công tác điều tra xác minh, khám nghiệm hiện trường, Công an thành phố Hải Phòng đã có đủ căn cứ triệu tập Bùi Mạnh Cường, sinh năm 1998, trú cùng thôn với nạn nhân để điều tra.
Điều đáng chú ý, Bùi Mạnh Cường là đối tượng bị câm điếc bẩm sinh.
Tại cơ quan công an, Cường khai nhận trước đó Cường và Nhi đã có mâu thuẫn.
Đến 20 giờ ngày 14 tháng 5, phát hiện bố mẹ Nhi không có nhà, Cường đã trèo tường vào trong nhà, dùng gạch đập liên tiếp 4 nhát vào đầu làm Nhi gục xuống.
Sau khi phát hiện nạn nhân không còn thở, Cường đã kéo nạn nhân ra sân và trèo tường ra ngoài về nhà.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết, ngày 20 tháng 5 đã ra lệnh bắt khẩn cấp 3 đối tượng.
Hà Văn Cảnh, Trần Thế Thành và Nguyễn Trọng Hữu đều trú huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về hành vi cướp tài sản và hiếp dâm.
Theo cơ quan điều tra, vào tối ngày 17 tháng 5 năm 2016, sau khi tụ tập uống rượu với ba đối tượng đã bàn nhau đến nhà Nguyễn Văn Phường.
chú huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang để cướp tài sản.
Sau khi cướp được hai chiếc điện thoại, ba đối tượng đã dùng hung khí chống chế vợ chồng anh Phường đi ra cánh đồng cách nhà 500 mét.
Tại đây, Thành khống chế anh Phường, còn Cảnh và Hữu thay phiên nhau thực hiện hành vi hiếp dâm vợ anh Cường, Phường.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.
Chương trình tiếp tục với cụm tin vắn về bắt giữ các vụ hàng lậu ngay sau đây.
Công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp cho biết, mới đây đã phát hiện và bắt giữ 5 đối tượng có hành vi vận chuyển hơn 1.000 gói thuốc lá ngoại nhập lậu, trị giá trên 11 triệu đồng.
Qua làm việc bước đầu, các đối tượng khai nhận vận chuyển thuốc lá ngoại từ huyện Vĩnh Hưng, tỉnh Long An về thị trấn Thanh Bình, huyện Thanh Bình để tiêu thụ.
Khi đến địa phận ấp 3 xã Hòa Bình, huyện Tam Nông thì bị lực lượng công an phát hiện.
Tối ngày 22 tháng 5, tại bãi đất trống thuộc khu vực đường mòn Bãi Danh, thuộc thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn, lực lượng công an đã phát hiện vây bắt một số đối tượng đang tập kết hàng hóa có dấu hiệu nghi vấn.
Lợi dụng địa hình rừng núi hiểm trở, các đối tượng đã bỏ chạy để lại tại hiện trường 10 bao dứa bên trong chứa bỉ lợn cấp đông đã có dấu hiệu bốc mùi hôi thối, có tổng trọng lượng gần 700 kg.
Hiện nay toàn bộ số hàng thực phẩm nhập lậu vô chủ trên đã được lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn lập biên bản bàn giao cho cơ quan thú y mang tiêu hủy theo quy định của pháp luật. Vâng, có thể thấy là gần như ngày nào chúng ta cũng nhận được các cái thông tin về vụ việc là bắt giữ hàng lậu phải không chị Hạnh? Vâng, đúng vậy chị Xuân ạ. Và không chỉ là hàng nhập lậu thôi đâu ạ, mà thực phẩm bẩn hay là thực phẩm nguy hại bị phát hiện bắt giữ cũng là những thông tin.
Thường xuyên xuất hiện trên báo đài. Và mới đây thôi thì chính những sản phẩm được người tiêu dùng ưa chuộng và đã trở thành những thương hiệu quen thuộc cũng đã được công bố là có thành phần độc hại vượt quá mức công bố gấp nhiều lần. Vâng.
Sau buổi làm việc của đoàn thanh tra Bộ Y tế với công ty trách nhiệm hữu hạn URC Hà Nội mới đây thôi.
Thì công ty này đã ra thông báo tạm dừng lưu thông hai lô sản phẩm bao gồm là trà xanh hương C2, ngày sản xuất là ngày 11 tháng 1 năm 2016.
Hạn sử dụng ngày 11 tháng 1 năm 2017 và nước tăng lực hương dâu hiệu Rồng Đỏ, ngày sản xuất là 14 tháng 1 năm 2016 và hạn sử dụng là 14 tháng 10 năm 2016.
Do có hàm lượng trì cao hơn mức đã công bố.
Trong đó sản phẩm trà xanh Hương C2 có ngày sản xuất là 11 tháng 1 năm 2016 và hạn sử dụng là 11 tháng 1 năm 2017.
Có hàm lượng trì theo công bố là nhỏ hơn hoặc là bằng 0,05 mg trên một lít.
Tuy nhiên, kết quả của Viện Kiểm nghiệm do Viện Kiểm nghiệm An toàn vệ sinh thực phẩm quốc gia thực hiện là 0,46 mg trên một lít.
Tức là cao hơn 9 lần so với mức công bố.
Còn sản phẩm nước tăng lực hương dâu hiệu Rồng Đỏ, ngày sản xuất là 14 tháng 1 năm 2016.
Và hạn sử dụng là 14 tháng 10 năm 2016, có hàm lượng trì theo công bố là nhỏ hơn hoặc là bằng 0,05 mg trên một lít.
Tuy nhiên, kết quả kiểm nghiệm do Viện Kiểm nghiệm An toàn vệ sinh thực phẩm quốc gia thực hiện là 0,21 mg trên một lít.
Tức là cao hơn 4 lần so với mức đã công bố.
Đoàn thanh tra đã yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn URC báo cáo số lượng sản phẩm đã sản xuất.
Đã bán, địa bàn bán và số lượng còn tồn của từng lô hàng có kết quả kiểm nghiệm định kỳ không đạt.
Số lượng cụ thể của từng lô nguyên liệu đã được sử dụng để sản xuất ra hai lô sản phẩm nói trên.
Về thanh tra bộ trước ngày 26 tháng 5 năm 2016, chờ xử lý tiếp theo quy định.
Đến với địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc, trong thời gian vừa qua đây là nơi đã xảy ra nhiều vụ việc liên quan đến mất vệ sinh an toàn thực phẩm.
Các cơ quan chức năng đã có những biện pháp ngăn chặn để phòng chống.
Tuy nhiên là vấn nạn này không những chưa thuyên giảm mà đang có dấu hiệu nóng dần lên.
Khi mà các ngành chức năng liên tục phanh phui ra nhiều vụ việc liên quan đến thực phẩm bẩn. Ngày 7 tháng 4, 800.
40 kg sản phẩm động vật đang trong quá trình phân hủy đã bị bắt giữ.
Tiếp đó ngày 11 tháng 5, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện 600 kg xương động vật bốc mùi hôi thối.
Đây chỉ là hai trong số nhiều vụ vi phạm về an toàn thực phẩm được lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Cùng các lực lượng liên quan phát hiện bắt giữ trong thời gian gần đây.
đa số các vụ việc phát hiện bắt giữ trong thời gian gần đây
Việc phát hiện đều là thực phẩm bốc mùi hôi thối, chứa chất cấm hoặc không rõ nguồn gốc.
Trong 3 tháng trở lại đây, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã kiểm tra và phát hiện 8 vụ vi phạm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Gần 2,5 tấn thực phẩm bẩn.
Qua các đợt kiểm tra cho thấy, tình hình vi phạm pháp luật về vệ sinh an toàn thực phẩm diễn ra với tính chất, mức độ, quy mô.
Ngày càng nguy hiểm, phức tạp, không chỉ ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe, tính mạng người dân mà còn gây hoang mang, lo lắng trong nhân dân.

Mà hồ sơ sổ sách còn chưa đầy đủ, chúng tôi cũng đã mời lên Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm.
Để hoàn thiện cũng như là hướng dẫn cho các cơ sở thực hiện tốt cái công tác nhiệm vụ an toàn vệ sinh thực phẩm.
Việc bắt giữ phanh phui nhiều cơ sở cá nhân vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cảnh báo kịp thời cho người tiêu dùng có sự lựa chọn, nói không với thực phẩm độc hại.
Đồng thời có tác động đến trách nhiệm của các cấp, các ngành, làm chuyển biến nhận thức, trách nhiệm.
Cuộc vì an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đoàn kiểm tra liên ngành về vệ sinh an toàn thực phẩm của tỉnh đến kiểm tra nhà hàng của chúng tôi.
Tôi thấy rất ý nghĩa và thiết thực.
Đây cũng là làm cho nhà hàng nhận thức về vệ sinh an toàn thực phẩm được nâng cao hơn.
Và làm cho khách hàng yên tâm hơn về quyền lợi của người dân.
Về mặt nhà hàng, chúng tôi xin hứa thường xuyên tham gia những lớp tập huấn về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Để quán triệt với cửa hàng, nhà hàng và cơ sở về ý thức về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nâng cao chất lượng phục vụ khách hàng, đảm bảo về vệ sinh an toàn thực phẩm cho người dân.
Thời gian tới, lực lượng chức năng tỉnh Vĩnh Phúc rất cần sự giúp đỡ của quần chúng nhân dân.
Trong việc cung cấp thông tin liên quan đến việc sản xuất, chế biến thực phẩm.
Bởi cuộc chiến chống thực phẩm bẩn không phải diễn ra trong ngày một ngày hai.
Mà là cả một chặng đường dài và cần sự chung tay vào cuộc của toàn xã hội.
Sau thời gian nắng nóng kéo dài, những ngày qua đã có mưa.
Nhất là cơn mưa kéo dài hơn 2 tiếng đồng hồ vào đêm ngày 22 tháng 5.
Đã giải hạn cho các huyện miền núi của tỉnh Phú Yên.
Những cơn mưa này ngoài giảm nắng nóng còn giúp giải hạn cho hàng nghìn hecta cây trồng cạn.
Như là sắn, mía, cao su, cà phê và làm giảm nguy cơ cháy rừng trên địa bàn các huyện miền núi của tỉnh Phú Yên.
Mưa cũng đã giúp cho nhiều diện tích đất đủ độ ẩm để bà con nông dân xuống giống sắn.
Và trồng dặm những diện tích sắn đã bị khô chết do nắng hạn.
Và dễ dàng thu hoạch những diện tích sắn còn lại nhờ đất đã mềm.
Không còn chai cứng như trước và tạo điều kiện cho bà con sản xuất vụ hè thu.
Theo kinh nghiệm của dân gian, những cơn mưa xuất hiện vào buổi chiều tối.
Khả năng sẽ còn diễn ra trong khoảng 5 ngày tiếp theo.
Nó được ví như là mưa vàng, mưa bạc đối với nông nghiệp.
Tuy nhiên, dự báo trong thời gian tới, tình hình nắng hạn còn xảy ra trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Vì vậy các địa phương tiếp tục chủ động các phương tiện chống hạn.
Sử dụng tiết kiệm hiệu quả nguồn nước tưới và ứng phó với khô hạn.
Chị Hạnh ạ, tôi nghĩ rằng là trong ngành nông nghiệp thì để đạt được hiệu quả mùa màng bội thu.
Có lẽ là rất là phụ thuộc vào thời tiết.
Thế nhưng mà mỗi đợt mà hạn hán hay lũ lụt thì đối tượng phải chịu thiệt hại nhiều nhất.
Không ai khác chính là bà con nông dân.
Vì vậy quả thật là việc chủ động nguồn nước tưới để ứng phó với khô hạn.
Là điều vô cùng quan trọng, phải không chị Hạnh?
Vâng, nhân đây thì tôi cũng được.
Xin được chia sẻ với chị Xuân cũng như là quý vị khán giả.
Về một giải pháp đã giúp người dân vùng khô hạn.
Một việc làm rất có ý nghĩa mà nhóm phóng viên của chúng tôi ghi nhận lại tại tỉnh Quảng Ngãi.
Trước những khó khăn khô hạn thiếu nước sinh hoạt của đồng bào miền núi.
Bên cạnh sự hỗ trợ về vật chất và tài chính của chính phủ.
Thì lực lượng công an cũng đóng một vai trò quan trọng.
Cụ thể là đoàn viên thanh niên công an huyện Sơn Hà của tỉnh Quảng Ngãi.
Đã chung tay chia sẻ, tham gia nhiều ngày tình nguyện.
Giúp cho người dân đào giếng cung cấp nước sinh hoạt cho bà con.
Trong mùa nắng nóng và khô hạn này.
Ông Đinh Văn Lã, 50 tuổi, ở thôn Gò Chu, xã Sơn Thành, huyện Sơn Hà.
Vui hơn bao giờ hết.
Khi mùa nắng năm nay, gia đình ông không sợ thiếu nước sinh hoạt.
Qua 2 ngày, hơn 20 đoàn viên thanh niên công an huyện và huyện đoàn.
Cùng tham gia đào giếng sâu hơn 20 mét cho gia đình ông.
Tháng 3, tháng 4 là hết khô nước hết.
Đến bữa nay này không có nước uống.
Là thanh niên giúp đỡ với dân, với đồng bào.
Rất là vui mừng.
Sau 4 ngày ròng rã, xúc đào.
Với sự tham gia của hàng trăm lượt đoàn viên thanh niên trong tỉnh.
Trên 10 giếng nước sâu gần 20 mét đã hoàn tất.
Trong niềm vui của các gia đình thiểu số ở huyện miền núi Sơn Hà.
Các đoàn viên khác của công an huyện Sơn Hà.
Cũng tỏa về các thôn xóm để cùng làm đường bê tông nông thôn.
Sửa chữa nhà cửa, đào ao nuôi cá cho các hộ nghèo, gia đình chính sách.
Thời gian tới thì.
Chi đoàn công an huyện sẽ phối hợp tổ chức nạo vét cái giếng.
Để bà con có nước uống trong mùa hạn hán.
Huyện Sơn Hà vẫn còn một số xã bị khô hạn, thiếu nước sinh hoạt.
Vì vậy, đoàn viên thanh niên công an huyện Sơn Hà.
Tiếp tục cuộc hành trình tình nguyện giúp dân đào giếng làm đường đầy ý nghĩa.
Chị Xuân này, chị có thường xuyên đọc sách không?
Tôi rất thích đọc sách, nhưng mà quả thực là trong cái thời gian bận rộn như thế này.
Thì cái thời gian để mà đọc sách không còn nhiều.
Và mỗi khi có thời gian rảnh rỗi thì tôi vẫn giữ được cái thói quen đó.
Vâng, và tôi nghĩ là với cái cuộc sống hối hả và bận rộn như hiện nay.
Thì khi mà có khoảng thời gian rảnh có thể cầm trên tay quyển sách để thưởng thức.
Thì tôi thấy đấy quả là cũng là một điều rất là đáng quý rồi.
Bởi như chị Xuân và quý vị khán giả biết là với cái công nghệ thông tin hiện đại như hiện nay.
Hay là sự xuất hiện của các loại hình đa phương tiện.
Đã khiến cho văn hóa đọc của giới trẻ bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Và đứng trước nguy cơ bị mai một.
Và giữa lòng thành phố Đà Nẵng, tại khu ký túc xá.
Nơi mà tập trung đông sinh viên của các trường đại học trên địa bàn thành phố.
Văn hóa đọc đang được các bạn trẻ đánh thức với mô hình câu lạc bộ sách hoạt động khá hiệu quả.
Mời quý vị cùng đến với mô hình thú vị này trong chương trình sáng ngày hôm nay.
Là sinh viên Đại học Sư phạm Đà Nẵng, sống trong ký túc xá DMC 579 của thành phố.
Gần một năm nay, góc sân này đã trở nên quen thuộc đối với Thanh Vi vào mỗi tối thứ sáu.
Vi đến đây để tìm đọc những cuốn sách mà mình yêu thích.
Đồng thời cùng các bạn sinh viên khác giao lưu, trao đổi và chia sẻ kinh nghiệm học tập.
Trước khi mà câu lạc bộ sách chưa được mở rộng.
Thì những ngày đầu sinh viên năm nhất thì em thường là nằm ở phòng.
Chơi game, nghe nhạc, lướt Facebook hay là chat Zalo với các bạn.
Em dành thời gian rảnh cho em là chủ yếu trên các trang mạng xã hội.
Như là đọc báo hay là làm.
Các công việc nói chung là nó cũng, em cảm thấy là nó rất là vô bổ.
Nhưng mà từ khi câu lạc bộ được mở rộng và được quảng bá với sinh viên.
Thì em thường dành thời gian rảnh của mình để xuống là giúp cho các anh chị.
Trong câu lạc bộ là sắp xếp sách và kêu gọi mọi người cùng đọc sách.
Câu lạc bộ sách đã đem đến cho em rất là nhiều kiến thức bổ ích.
Không chỉ Thanh Vi, rất đông các bạn sinh viên trong và cả ngoài ký túc xá.
Tìm thấy sự hứng thú từ câu lạc bộ sách này.
Hàng trăm đầu sách với nhiều thể loại.
Như tiểu thuyết, sách kỹ năng, sách tham khảo và cả giáo trình.
Được mang ra bày biện ngay tại dưới sân ký túc xá vào mỗi tối thứ sáu hàng tuần.
Các bạn sinh viên được lựa chọn, đọc tại chỗ hay mượn về hoàn toàn miễn phí.
Đối với sinh viên bọn em được mượn sách miễn phí như vậy rất là bọn em cảm thấy rất là vui.
Em cảm thấy là câu lạc bộ này là không giống như là những cái thư viện khác.
Vì ở đây là nó phục vụ cho sinh viên là chủ yếu.
Nên là chỉ cần là có số điện thoại hoặc là tên.
Là chúng em có thể mượn được các cuốn giáo trình.
Để có được câu lạc bộ sách như ngày hôm nay.
Là sự đóng góp âm thầm nhưng vô cùng nhiệt huyết của anh Trần Văn Ngôn.
Chuyên viên công tác tại ký túc xá.
Đồng thời cũng là chủ nhiệm của câu lạc bộ.
Gần 200 cuốn sách đầu tiên là của chính anh Ngôn và một số bạn bè của anh.
Sau này câu lạc bộ mới kêu gọi để có các nguồn ủng hộ.
Từ các nhà tài trợ và từ chính các bạn sinh viên.
Vì trước đây hồi nhỏ thì mình cũng là một người rất thích đọc sách.
Thứ hai nữa, trong thời gian mình làm việc.
Tại bên ký túc xá thì môi trường sinh viên rất là nhiều.
Nhưng mà theo cái cảm nhận và quan sát của mình.
Thì các bạn là chịu ảnh hưởng của vấn đề công nghệ thông tin quá nhiều.
Chính vì thế là mình cũng muốn thông qua câu lạc bộ sách này.
Thì động viên các bạn đọc sách nhiều hơn.
Khuyến khích các bạn đọc sách nhiều hơn.
Đồng thời các bạn có thêm một cái nữa.
Là nâng cao văn hóa đọc sách.
Không chỉ đọc mà còn có khả năng là gì? Chia sẻ kiến thức của cuốn sách.
Không chỉ phục vụ cho các bạn sinh viên.
Một phần nguồn sách tại đây.
Việt Nam và Hoa Kỳ.
Coi Việt Nam là đối tác quan trọng trong khu vực.
Nhiều báo ra ngày hôm nay đã đăng tải các bài viết.
Thông tin về sự kiện quan trọng này.
Trên trang nhất của báo Công an Nhân dân.
Đăng tải bài viết có tiêu đề.
Hoa Kỳ coi Việt Nam là đối tác quan trọng trong khu vực.
Nội dung bài báo nêu rõ.
Tổng thống Barack Obama bày tỏ vui mừng.
Lần đầu tiên được đến thăm đất nước Việt Nam tươi đẹp.
Khẳng định mong muốn chuyến thăm sẽ thúc đẩy hơn nữa.
Quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước.
Tổng thống Barack Obama nhất trí.
Sẽ sớm thúc đẩy Quốc hội Hoa Kỳ.
Thông qua Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Cam kết trợ giúp Việt Nam nâng cao năng lực.
Để triển khai thỏa thuận này.
Nhân dịp này, Tổng thống Barack Obama tuyên bố.
Hoa Kỳ chính thức dỡ bỏ hoàn toàn lệnh cấm.
Vận vũ khí sát thương đối với Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã hoan nghênh quyết định này.
Báo Giao thông đăng tải bài viết có tiêu đề.
Quan hệ Việt Mỹ đã bình thường hóa hoàn toàn.
Theo đó, Mỹ và Việt Nam đã hợp tác.
Trên nhiều lĩnh vực từ kinh tế, thương mại.
An ninh đến cứu trợ dựa trên sự tôn trọng.
Và hiểu biết lẫn nhau.
Với những bước tiến này, ông Obama nhấn mạnh.
Đã đến lúc chúng ta không nên duy trì.
Bất cứ lệnh cấm vận nào nữa.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng cho rằng.
Với việc lệnh cấm vận vũ khí được dỡ bỏ.
Quan hệ hai nước được bình thường hóa hoàn toàn.
Từ đây Việt Nam Mỹ tiếp tục hợp tác.
Vì phát triển chung, hóa giải những điểm.
Còn khác biệt giữa hai nước trên tinh thần.
Tôn trọng và hiểu biết lẫn nhau.
Việt Nam Mỹ cũng nhất trí tăng cường.
Quan hệ đối tác toàn diện theo hướng thực chất.
Sâu sắc hơn, toàn diện hơn.
Tuyên bố dỡ bỏ hoàn toàn lệnh cấm vận vũ khí.
Của hai nhà lãnh đạo đã trở thành thông tin nổi bật.
Trên các tờ báo quốc tế nổi tiếng như.
Thậm chí tờ Bưu điện Washington còn nhấn mạnh.
Đây là động thái mang tính lịch sử.
Ngày 23 tháng 5, nhận định về cuộc bầu cử.
Đại biểu Quốc hội khóa 14 và Hội đồng nhân dân.
các cấp nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Văn phòng Hội đồng bầu cử quốc gia.
Chính thức cho biết hầu hết các tổ bầu cử.
Đều tuyên bố kết thúc cuộc bỏ phiếu.
Đúng theo quy định là 19 h ngày 22 tháng 5.
Hiện tại các tổ bầu cử đang khẩn trương.
Tiến hành kiểm phiếu để báo cáo kết quả.
Bầu cử đến ban bầu cử.
Thông tin được đăng tải trên báo Kinh tế.
Và đô thị.
Số ra ngày hôm nay. Trao đổi với phóng viên báo Kinh tế và Đô thị.
Tổng thư ký Quốc hội, Chánh văn phòng.
Hội đồng bầu cử quốc gia Nguyễn Hạnh Phúc.
Khẳng định việc mở hòm phiếu.
Và việc kiểm phiếu, đếm phiếu.
Đều có sự giám sát của cử tri, báo chí.
Rất công khai, minh bạch, rõ ràng.
Đây chính là điểm mới trong thực hiện luật.
Bầu cử đại biểu Quốc hội và đại biểu.
Hội đồng nhân dân các cấp.
Đối với công tác bầu cử trong các trại tạm giam.
Việc bầu cử đã được thực hiện tốt.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Văn phòng Hội đồng bầu cử quốc gia cũng khẳng định.
Các tỉnh trên cả nước không có.
Tình huống phát sinh phức tạp nào cần phải.
Xin ý kiến Hội đồng bầu cử quốc gia giải quyết.
Bài học cho sự thành công.
Được rút ra chính là sự chuẩn bị chu đáo.
Sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Từ trung ương đến địa phương.
Dốc sức dốc lòng trong nhiều ngày, nhiều tháng trăm trường hợp.
Hệ thống camera xử lý vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông được lắp đặt.
Tại các điểm cần thiết khi có trường hợp.
Chạy quá tốc độ và vượt tín hiệu.
Thì phần mềm hệ thống tự động phân tích tín hiệu đèn.
Và phát hiện đối tượng vượt đèn đỏ.
Chạy quá tốc độ, chụp và nhận dạng biển số.
Sau đó hệ thống tự động.
Cập nhật danh sách với đầy đủ.
Thông tin như biển số vi phạm.
Lỗi vi phạm, hình ảnh vi phạm.
Thời gian trước, trong và sau vi phạm.
Và có thể trích xuất ra hình ảnh làm bằng chứng vi phạm.
Trong thời gian tới, công an tỉnh.
Sẽ triển khai phương án phạt nguội.
Xử lý vi phạm luật giao thông.
Bằng hình ảnh các camera giám sát.
Ghi được trên các tuyến đường.
Việc xử lý vi phạm được thực hiện công khai minh bạch.
Để người dân biết, giám sát và đồng thuận.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu.
Ban quản lý đầu tư các dự án đối tác công tư.
Gọi tắt là PPP, chủ trì.
Phối hợp với các cơ quan đơn vị liên quan.
Giả soát, đánh giá, minh bạch.
Và công khai hóa chi phí đầu tư.
Các dự án BOT, vị trí đặt trạm thu phí.
Bot, xác định mức phí.
Và thời gian thu phí.
Bộ Giao thông Vận tải giao nhiệm vụ cho.
Vụ Kế hoạch Đầu tư phối hợp với các cơ quan.
Chức năng của Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Khẩn trương hoàn thiện kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Và chủ trương.
Đầu tư các chương trình mục tiêu.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Của Bộ Giao thông Vận tải.
Trình cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Tăng cường quản lý và nâng cao hiệu quả.
Sử dụng vốn ODA phối hợp với.
Các cơ quan chức năng của Bộ Tài chính nghiên cứu.
Đề xuất phương án bảo đảm vốn đối ứng.
Cho các dự án ODA của ngành giao thông vận tải.
Có một thực tế đang tồn tại hiện nay.
Đó là việc những chiếc xe quá khổ quá tải.
Đang thường xuyên được cơi nới.
Thành thùng xe, thay đổi kết cấu của xe.
Để tăng diện tích chở vật liệu.
Và đang ngày đêm cày nát những tuyến đường.
Quốc lộ và tỉnh lộ. Và cũng chính những chiếc xe này.
Đang là nỗi ám ảnh đối với những người dân.
Sinh sống trên các tuyến đường.
Song việc xử lý loại phương tiện này.
Đang gặp không ít khó khăn, ghi nhận của phóng viên.
Truyền hình Công an Nhân dân.
Tuyến quốc lộ 1A đi qua thành phố Tam Điệp.
Tỉnh Ninh Bình.
Theo quan sát của nhóm phóng viên INTV.
Những chiếc xe quá khổ, quá tải.
Tự ý cơi nới thành thùng xe.
Chạy qua đây với mật độ cao.
Khiến cho hạ tầng giao thông.
Tại khu vực này ngày càng xuống cấp trầm trọng.
Những con đường này.
Đang hàng ngày.
Hàng giờ.
Oằn mình trước sức nặng.
Từ những chiếc xe quá khổ quá tải.
Và không chỉ gây nguy hiểm.
Cho những người và phương tiện.
Cùng tham gia giao thông.
Sự coi thường pháp luật này.
Đang khiến cho những người dân.
Sống quanh đây cảm thấy hết sức lo lắng.
Đường quốc lộ bị hư hỏng đã đành.
Ngay cả những đường tránh.
Cũng đang hàng ngày bị cơi xới.
Bà Phạm Thị Sợi.
Sống ở khu vực này đã nhiều năm nay.
Theo các thành viên gia đình bà.
Xe tải, xe ben, thậm chí là xe rơ móc.
Chạy qua đây đã phá hủy con đường này.
Từ đó, nhiều vụ tai nạn thương tâm.
Đã xảy ra đối với người dân.
Lưu thông qua đây.
Ổ voi ổ gà rất nhiều.
Đấy, lồi lõm là nguy hiểm.
Là xe máy ngã nhiều lắm.
Tai nạn nhiều.
Có một vụ, mấy vụ chết.
Đi làm ca ba về đấy.
Một giờ đêm là bị ngã ổ gà là chết.
Nói chung là đường thì bụi bặm.
Mà cứ để xe chở quá khổ quá tải đấy.
Mỗi lần cua ra đi đất đá này.
Bắt đầu là tràn ra hết bụi lắm.
Nói chung là đây bọn em cứ phải che mành.
Xong tưới nước.
Đáng chú ý, hiện tượng xe quá khổ quá tải.
Tự ý cơi nới thành thùng xe.
Tồn tại không chỉ ở tỉnh Ninh Bình nói riêng.
Mà còn tại nhiều địa phương trong cả nước.
Số liệu thống kê từ Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho thấy.
Chỉ riêng trong tháng 4 năm nay, qua.
chỉ riêng trong tháng bốn năm nay

Thanh tra Cục Quản lý Đường bộ.
Đã phát hiện hơn 6.300 xe vi phạm.
Về kích thước thùng hàng.
Tước gần 1.700 giấy phép lái xe.
Nhiều trường hợp lái xe.
Sau khi bị xử phạt.
Đã tỏ ra không hợp tác với lực lượng chức năng.
Các cái trạm lưu động thì có thể là xảy ra.
Một số cái hiện tượng là không.
Ví dụ như là cân rồi.
Nhưng mà là không ký biên bản chẳng hạn.
Biện pháp cụ thể.
Vẫn phải lập biên bản.
Rồi là phiếu in ra.
Đồng thời là nếu lái xe.
Mà cố tình không cho ký.
Là chúng tôi lấy người làm chứng ký.
Để cho nó ổn định.
Về mặt pháp lý.
Để vẫn xử phạt bình thường.
Bên cạnh đó, việc buộc hạ tải các xe.